Lần đầu tiên Việt Nam đã trúng cử làm thành viên Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế của Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2019-2025. Đây là sự kiện có ý nghĩa rất lớn, thể hiện sự tin tưởng và kỳ vọng.
Của các thành viên Liên Hợp Quốc đối với Việt Nam và cũng là cơ hội để Việt Nam góp tiếng nói.
Và thảo luận các vấn đề thương mại chung của toàn cầu.
Với 157 trên 193 phiếu bầu, Việt Nam chính thức trở thành thành viên của Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế.
Của Liên Hợp Quốc. Đây là một cơ quan chuyên môn pháp lý của Liên Hợp Quốc gồm 62 thành viên.
Được thành lập năm 1966 với mục đích thúc đẩy quá trình nhất thể hóa pháp luật thương mại quốc tế.
Sự kiện lần này có ý nghĩa lớn bởi Việt Nam có điều kiện bảo vệ lợi ích của mình.
Đồng thời đóng góp vào việc xây dựng khuôn khổ pháp lý quốc tế trong lĩnh vực thương mại.
Bây giờ việc chúng ta tham gia vào cái Ủy ban Thương mại Quốc tế của Liên Hợp Quốc này là một bước nữa.
Đánh dấu cái việc Việt Nam tham gia đầy đủ hơn.
Vào tất cả các mặt hoạt động của Liên Hợp Quốc. Đấy, và tham gia trực tiếp vào cái việc rồi xây dựng luật, xây dựng những cái hệ thống luật chơi mới liên quan đến vấn đề thương mại. Việc lần đầu tiên trở thành thành viên của Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế xuất phát từ đường lối.
Đối ngoại chủ động, tích cực hội nhập quốc tế, chủ trương đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương.
Của Việt Nam, thể hiện vị trí, uy tín quốc tế của Việt Nam ngày càng được nâng cao và được.
Cộng đồng quốc tế ghi nhận. Trong nhiệm kỳ 6 năm tới, Việt Nam sẽ có cơ hội.
Đóng góp nhiều hơn cùng ủy ban này xây dựng nền thương mại thế giới tự do và công bằng.